Huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước hiện có khá nhiều hộ tham gia tổ hợp tác chăn nuôi dê ở địa phương.
Từ đầu năm đến nay, giá thịt dê hơi tại Bình Phước liên tục tăng cao, khiến người chăn nuôi dê phấn khởi. Đầu năm.
Năm 2018, gia đình chị Nguyễn Thị Hoa ở xã Tân Thành, huyện biên giới Bù Đốp đã tham gia vào tổ hợp tác chăn nuôi dê ở địa phương.
Sau hơn một năm, từ 3 cặp dê giống ban đầu, đàn dê phát triển tốt nên hôm nay đã cho xuất chuồng lứa đầu tiên.
Với giá dê hơi bán tại chuồng là 130.000 đồng một kg. Nói chung bữa nay thì xuất là cũng hai tạ mấy dê, cũng được ba mươi mấy triệu. Với cái giá này là người dân.
Bình Phước hiện có khoảng 17.000 ha hồ tiêu, trong đó có hơn 2 phần 3 được trồng bằng trụ cây sống.
Đây là điều kiện tốt để người dân phát triển mô hình trồng tiêu kết hợp nuôi dê.
Trong hoàn cảnh hồ tiêu liên tục bị rớt giá mạnh.
Việc dê được giá bán đã trở thành nguồn động viên quý giá, cải thiện thu nhập đáng kể đối với bà con nông dân.
Giá dê hơi năm ngoái lúc cao nhất cũng chỉ khoảng 90 đồng.
Hiện tại bây giờ thì tất cả những cái vườn tiêu thì cũng có một số vườn tiêu là người ta không chăm nữa.
Giá tiêu căn bản nó quá sụt cho nên không chăm nữa, nhưng người ta vẫn chăm cây keo để làm thức ăn cho dê.
Với giá dê như thế này thì phải nói cái lợi nhuận nó phải là tương đối cao.
Thì từ cách đây 7-8 năm về đây thì dê có giá nhưng mà chưa có năm nào giá cao như dê.
Năm nay. Thì nếu mà dê như năm nay thì chắc chắn là bà con chúng ta thấy cái lợi nhuận nó rất là cao.
Cụ thể như nhà cô là từ đầu năm, đã bắt đầu từ Tết tới giờ là cô cũng xuất được là gần 6 tạ dê.
Thì cô thu được 51 triệu.
Với cái giá dê như thế này, với nguồn thức ăn sẵn thế này thì chắc chắn là mình sẽ nuôi dê.
Thì cái cuộc sống của người dân lao động của chúng ta thì sẽ có phần cải thiện hơn.
Theo ghi nhận của chúng tôi hiện nay.
Ngoài các thương lái địa phương mua dê.
Cung cấp cho thị trường Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh, còn có nhiều thương lái đến từ các tỉnh phía Bắc và Bình Phước.
Để thu gom dê với số lượng lớn.
Sức mua lớn khiến giá dê không ngừng tăng.
Bên cạnh dê thịt thì giá dê giống cũng tăng cao so với những năm trước.
Bởi nhu cầu tăng đàn nuôi của chính người dân nơi đây.